Hồ Tây với mặt nước rộng 526 hectare.
Được ví như lá phổi xanh, điều hòa khí hậu cho thủ đô.
Nơi đây có nguồn tài nguyên động thực vật đa dạng và độc đáo.
Gồm hơn 100 loài động thực vật nổi, 48 loài động vật đáy, 24 loài chim và 8 loài bò sát.
Hồ Tây còn là vùng văn hóa tâm linh với khoảng trên 40 di tích.
Đến với Hồ Tây, du khách sẽ cảm nhận được bầu không khí trong lành tại đây.
Và nằm xung quanh Hồ Tây thì còn có rất nhiều những di tích.
Chính vì vậy, điểm tham quan đầu tiên ngày hôm nay của chúng ta.
Chính là chùa Trấn Quốc.
Chùa Trấn Quốc thuộc quận Tây Hồ được coi là một trong những ngôi chùa cổ nhất Việt Nam.
Và là ngôi chùa cổ nhất của Thăng Long Hà Nội với hơn 1.500 năm tuổi.
Chùa Trấn Quốc nổi tiếng không chỉ bởi vẻ đẹp cổ kính.
Mà còn bởi không gian thoáng mát xanh tươi.
Đã tạo nên một tổng thể kiến trúc lịch sử văn hóa và thiên nhiên hài hòa.
Nằm trên một hòn đảo phía đông của Hồ Tây.
Chùa Trấn Quốc luôn được xem như một trong những danh thắng bậc nhất ở kinh thành Thăng Long.
Tương truyền, chùa được xây dựng từ thời Lý Nam Đế.
Tức năm 541 cho đến 547 tại thôn Yên Hoa, gần bờ sông Hồng.
Với tên gọi Khai Quốc, nghĩa là mở nước.
Đến đời vua Lê Hy Tông niên hiệu Chính Hòa.
Năm 1681 cho đến 1705, chùa được đổi tên là Trấn Quốc.
Giống như hầu hết những ngôi chùa khác ở nước ta.
Kết cấu và nội thất chùa Trấn Quốc có sự sắp xếp gồm.
Nhiều lớp nhà với ba ngôi chính là tiền đường, nhà thiêu hương và thượng điện theo hình chữ công.
Ngôi chùa nằm cạnh kinh thành, vì vậy mà rất.

tại vì vậy đất nước sẽ rất nhiều cụ thể người đ dayit street chùa z slide đời tăng xoái thật d games c reactions that add to the popularity of the whole country
Vãn cảnh và ngự giá.
Ngôi chùa lưu giữ lại rất là nhiều hiện vật, đặc biệt là khoảng 14 cái bức bia.
Còn lưu giữ lại ở trong cái khuôn viên chùa.
Và có một cái điểm nhấn độc đáo là còn nhiều các cái bức pho tượng Phật và Bồ Tát.
Và cái điểm nhấn lớn nhất ở cái kiến trúc cũng như là cái nét cổ của hiện vật.
Đó chính là pho tượng Phật Niết Bàn.
Tháp lục độ Đài Sen được xây dựng năm 1900.
Bảo tháp lớn gồm 11 tầng, cao 15 mét.
Mỗi tầng tháp có 6 ô cửa hình vòm.
Trong mỗi ô đặt một pho tượng Phật A Di Đà bằng đá quý.
Chúng ta đang đứng trước gốc cây bồ đề.
Phải nói là một cây bồ đề đặc biệt nhất ở Việt Nam.
Vì sao cây bồ đề này lại được coi là cây bồ đề đặc biệt nhất tại Việt Nam ạ? Cây bồ đề này năm 1959.

Lúc đó là sang thăm Việt Nam và đã đích thân tặng tận tay Chủ tịch Hồ Chí Minh của chúng ta.
Thì sẽ thửa một cái cây đào bình thường họ sẽ sửa, nếu mà khỏe thì thửa khoảng 4 lứa một năm, còn không thì chỉ 3 lứa.
Lứa sửa mỗi một lứa cách nhau khoảng 50 ngày đấy.
Từ cuối tháng 7 cho đến tháng 8 là bà con sẽ khoanh gốc, sẽ dùng cưa khoanh vào gốc để cho nó.
Rừng phát triển về ngọn và phát triển về lụ hoa.
Đấy là cũng là cái khi để làm thế nào cho nó dừng mà nó không phát triển vống nữa, nó đúng theo khuôn mình thích.
Đó cũng là một cái quan trọng. Và sau đó là.
Bây giờ là công nghệ đôn đảo vào chậu và tuốt lá là cái giai đoạn gần như quyết định.
Có hoa, có trúng Tết hay không, giai đoạn đó là sẽ là quan trọng nhất.
Ví dụ đây là cái mắt nó sẽ lẩy được.
Nó trồi ra sẵn này. Vậy.
Và đây này.
Là những cái mắt không có mắt.
Cái này sẽ không đẩy được và mình sẽ phải sửa xuống tận dưới.
Cái chỗ để cho nó ra mắt. Còn đâu cây thì mình sẽ thửa theo theo một cái dáng tháp. Rồi.
Đến với làng đào Nhật Tân những ngày cuối năm.
Chắc chắn các bạn sẽ bị choáng ngợp trong sắc đào rực rỡ tại đây.
Tuy nhiên vào thời gian này mà đến với làng đảo Nhật Tân.
Thì quý vị và các bạn cũng sẽ có rất nhiều những trải nghiệm thú vị.
Đó là có thể vào trực tiếp các vườn đào, nghe những người nông dân.
chia sẻ về các vùng đàu tương tự
Chuyện trồng đào, cùng họ tỉa đào, tạo thế đào để từ đó thấy được rằng cây đào đó chính là sản phẩm của một năm trời ròng rã, là công sức của người nông dân cũng như là tình yêu, là đam mê mà người nông dân gửi gắm vào cây đào.
Mùa nào cũng đẹp, cũng mang một dáng dấp riêng để làm say lòng bao thi nhân mặc khách. Đặc biệt trong những ngày hè rực lửa, Hồ Tây vẫn biết cách làm dịu lòng du khách, không chỉ bằng sự xanh mướt của cây cối, sự trong lành của mặt nước mà còn bởi hương sắc ngào ngạt của loài hoa được coi là quốc hoa của Việt Nam, ấy là hoa sen.
Sen Hồ Tây là sen bách diệp được người dân trồng từ bao đời nay. Sen thường nở vào sáng sớm.
Vì vậy, cứ hè sang, người dân Quảng Bá ra đầm hái sen từ sáng sớm để cảm nhận trọn vẹn những tinh hoa của đất trời được gửi gắm vào loài hoa này.
Không chỉ tạo nên nét đẹp, nét chấm phá riêng cho Hồ Tây mỗi độ hè về.
Mà sen còn trở thành nguyên liệu để.
nguyên liệu để chế biến rất nhiều những món ăn khác
Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng tìm hiểu về một món ẩm thực mang đậm hương vị Hà Thành mà nguyên liệu chính được làm chính là sen bách diệp.
Thứ đặc sản trở thành niềm tự hào của Hà Nội ấy chính là trà sen.
Tôi ghé thăm gia đình bà Ngô Thị Thân, một gia đình có nhiều đời làm nghề ướp trà sen.
Nghề ướp trà cũng lắm công phu.
Để có được 1 kg trà phải trải qua nhiều công đoạn cùng những bí quyết nhà nghề không phải ai cũng biết và làm chuẩn xác được.

Nhưng mà tại sao lại phải đi hái sớm như vậy hả cô?
Nở theo giờ mà nó cũng thơm theo giờ.
Thế mình mà càng để muộn thì hoa nó, trời nó nắng lên, mặt trời nó nắng lên thì hoa nó mất vị thơm.
Sen ngay sau khi hái về sẽ được bóc tách từng lớp cánh sen để lấy gạo sen.
Cả bông sen, cạo sen chính là phần ngậm hương nhất và chỉ dùng phần đó để ướp trà.
Công đoạn lấy gạo sen không phải ai cũng làm được bởi nó đòi hỏi nhiều kỹ năng.
Cái gạo xe này nó quan trọng, cho nên là mình lấy cũng phải là quan trọng.
Ví dụ như này, mình lấy nhá, cái tay mình phải để như này.
Kỹ thuật của mình lấy làm cho cái gạo sen này nó không bao giờ nó bị lát, nó lát thì nó mất vị thơm, nó mất cái mùi thơm của mình đi.
Thế nên mình lấy thật nhanh nhưng mà vẫn không được lan.
Nó là kỹ thuật, kỹ thuật nhất là cái lấy gạo sen này, nhanh tay nhưng mà vừa phải khéo.
Nó phải có đòi hỏi kỹ thuật, bạn mà không biết làm ấy.
Cái vàng này nó xuống thì nó sẽ làm hỏng mất cái gạo sen này.
Công đoạn lấy gạo sen không chỉ đòi hỏi sự nhanh tay để gạo không bị dập mà còn để giữ mùi hương.
Vì thế, cứ sơ chế xong 200 bông hoa sen, tương đương thu được khoảng 2 lạng gạo sen, là người dân tiến hành ướp luôn trà sen.
Đây chính là công đoạn quyết định chất lượng của trà sen thành phẩm.
Để làm một chè thì chè là mình phải chọn là chè Thái Nguyên, chè móc câu.
Hoặc là chè lõi tôm.
Thì bắt đầu một lượt chè này, một lượt gạo này, rắc một lượt gạo, một lượt chè.
Một ngày thì mình mang cái chỗ chè này ra, mình đi sấy, có nghĩa là mình đi sấy cho nó khô cái hạt gạo đi. Xong mình sàng cái hạt gạo đầu tiên ra thì bắt đầu lại bắt đầu lượt mới mình lại cho vào.
Cứ như thế lặp đi lặp lại 5 lần và 5 lần sấy và 5 lần cho gạo.
tức là sau đủ năm lần thì lập đi lập lại năm lần và năm lần sấy và năm lần cho gạo
tức là sau đủ năm lần thì trà đã đạt gọi là đạt tiêu chuẩn đấy đúng không ạ
Nhưng mà nếu như mình cảm thấy mà chưa đạt, mình lại cho thêm.
Cái công đoạn sấy thì mình sẽ sấy như thế nào hả cô?
Nhà cô thì là sấy bằng hơi nước, có nghĩa là đun một xoong nước lên, xong rồi cho chè vào trong những túi nhỏ bằng giấy cam, xong mình xếp chung quanh cái nồi nước đấy.
Mình ủ qua một đêm, đến sáng hôm sau thì nước nó khô thì chè của mình cũng khô, bắt đầu mình lại lấy ra, mình lại tiếp tục mình cho vào. Ngoài loại trà.
Sen ướp truyền thống đáp ứng nhu cầu của thị trường, người dân còn sử dụng trà ướp trực tiếp trong bông hoa sen.
Trà ướp trong bông sen không đòi hỏi các công đoạn công phu như cách ướp trà truyền thống, chỉ là trà mộc, sau đó cho trực tiếp vào bông sen rồi được gói cẩn thận lại bằng dây lạt.
Bao bên ngoài cùng là một lớp lá sen. Các bông sen được cắm vào nước sạch qua đêm là đã có thể dùng được.
Trà sen Tây Hồ là sự hòa quyện ăn ý đến hoàn hảo giữa cái ngọt hậu tinh tế của.
Trà với hương thơm nhẹ nhàng mà tinh khiết của sen Hồ Tây.
Với người Hà Nội, trà sen được coi là báu vật, là sự hội tụ đỉnh cao của nền văn hóa trà Việt.